Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết là ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm khẩn cấp gần 1.000 cán bộ nhân viên y tế bệnh viện mắt của thành phố do có liên quan đến một trường hợp mắc COVID-19.
Trong đêm ngày mười tháng 2, thì ngành y tế đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm khẩn cấp cho 980 người là cán bộ nhân viên y tế của bệnh viện mắt.
Cho đến sáng ngày hôm nay thì việc lấy mẫu được hoàn tất.
Việc cán bộ nhân viên y tế phải lấy mẫu xét nghiệm là do đã có một bệnh nhân mắc covid 19 từng ghé qua bệnh viện.
Người này đã đến thăm một người thân đang nằm tại bệnh viện mắt trước khi được xác định là mắc covid mười chín.
Trích xuất camera cho thấy là trong quá trình tiếp xúc với người bệnh, người nhà và nhân viên y tế thì người này đều có đeo khẩu trang.
Tính cho đến ngày hôm nay ngày 11 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh đã có 204 trường hợp mắc covid 19.
Trong đó có 159 trường hợp đã điều trị khỏi bệnh, 45 trường hợp đang điều trị.
Và hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang phong tỏa 33 điểm có liên quan đến các ca mắc Covid-19.
Các khu vực phong tỏa thuộc 10 quận huyện gồm quận 12, quận Bình Tân, Bình Thạnh, Gò Vấp, Tân Bình, Tân Phú, quận 1, quận 10, quận 3 và thành phố Thủ Đức.
Thông tin về kết quả xét nghiệm COVID-19 của nhân viên làm việc tại sân bay Nội Bài.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cho biết là cho đến sáng ngày hôm nay, 100% nhân viên sân bay Nội Bài đã có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Trước đó, toàn bộ số nhân viên làm việc tại sân bay Nội Bài gồm 10.028 người đã được xét nghiệm COVID-19.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất trong ngày hôm nay cũng không có thêm ca dương tính mới nào.
Dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát.
Theo yêu cầu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Tp Hcm, Cục Hàng không Việt Nam đã cho cách ly toàn bộ các nhân viên của phục vụ hàng hóa với tổng số 168 người.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ thị yêu cầu các cơ quan đơn vị trong ngành hàng không thực hiện nghiêm túc đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Tại tỉnh Hải Dương, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Những ngày vừa qua, lực lượng công an đã và đang tích cực phối hợp cùng với các lực lượng khác tham gia nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Ngày hôm nay là ngày 30 Tết, mặc dù Tết đã cận kề, thế nhưng vì nhiệm vụ quan trọng, các chiến sĩ công an đã tạm gác lại công việc của gia đình.
Tiếp tục bám trụ địa bàn, tham gia nơi tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Từ khi dịch bùng phát trở lại tại Hải Dương, lực lượng công an đã được tăng cường làm nhiệm vụ tại các nơi có dịch.
Không kể ngày nắng hay mưa, các chiến sĩ công an vẫn thường xuyên duy trì, có mặt tại các chốt kiểm dịch để làm nhiệm vụ.
Đảm bảo quân số 100% có mặt 24 trên 24 giờ để làm tốt công tác kiểm soát người và phương tiện ra vào qua chốt kiểm dịch. Mặc dù trời thời tiết coi như là mưa gió và ảnh hưởng của dịch bệnh và thời tiết.
Nên chúng tôi vẫn cố gắng hoàn thành đảm bảo kiểm soát 100% lượng người qua lại trong khu vực.

Mặc dù là Tết Nguyên đán cận kề thì chúng tôi cũng xác định rằng gác lại mọi công việc gia đình để chăm lo cho công việc chuyên môn.
Đối với các chốt kiểm soát đặt tại các khu công nghiệp, cụm khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Lượng người và phương tiện qua chốt rất đông.
Tuy nhiên, lực lượng làm nhiệm vụ tại đây vẫn đảm bảo lực lượng phương tiện để kiểm soát 100% lượng người và phương tiện qua lại.
Sẵn sàng xử lý mọi tình huống liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Tình hình giao thông ở cái khu vực này, lượng người tham gia vào khu công nghiệp rất là đông.
Có thời điểm có lên tới khoảng hơn 1.000.
Lượng người tham gia giao thông đông, chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng khác.
Như là đoàn thanh niên, tổ bảo vệ phố, rồi thì ban chỉ huy quân sự của phường.
Cũng đã cử lực lượng ra tham gia phối hợp với cả công an phường và công an thành phố.
Kiểm soát tốt người ra vào khu công nghiệp.
Nhìn chung thì người tham gia.
Và khu công nghiệp thì đều chấp hành tốt cái việc kiểm tra thân nhiệt.
Cũng như là các hướng dẫn của lực lượng chức năng làm nhiệm vụ ở tại đây.
Tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tại các địa bàn có dịch vẫn tiếp tục duy trì công tác phòng chống dịch.
Công tác giả soát khoanh vùng truy vết vẫn tiếp tục được tiến hành khẩn trương liên tục.
Với cường độ và cấp độ cao nhất.
Ngoài ra, công tác đảm bảo an ninh an toàn tại các khu vực cách ly.
Các bệnh viện giã chiến vẫn được lực lượng công an.

Với tinh thần quyết tâm kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã và đang cố gắng nỗ lực hết mình.
Phối hợp với các lực lượng chức năng làm tốt công tác phòng chống dịch trên tất cả các địa bàn.
Một nhóm thanh niên ở thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Cố tình đến quán game để chơi game online.
Đã bị buộc cách ly y tế và trả phí xét nghiệm tự nguyện, trả phí.
Do vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 20 h 20 phút ngày mười tháng 2.
Tổ công tác công an phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính quán internet Hữu Tình.
Có địa chỉ tại tổ 1 khu Hoàng Hoa Thám, phường Mạo Khê.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện 7 thanh niên đang chơi game online.
Trong đó có tới 5 người không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ với 7 trường hợp.
Với hình thức là áp dụng biện pháp cách ly y tế trả phí.
Tại khu cách ly tập trung của thị xã.
Là khách sạn Long Hải, phường Mạo Khê.
Và xét nghiệm tự nguyện trả phí.
Do vi phạm nghiêm trọng các văn bản chỉ đạo của tỉnh và thị xã Đông Triều.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ quan chức năng đã áp dụng biện pháp phong tỏa quán internet Hữu Tình.
Lập biên bản tạm giữ giấy phép kinh doanh.
Lập biên bản vi phạm hành chính mức cao nhất.
Đối với chủ cơ sở với lỗi vi phạm nghiêm trọng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ việc đối tượng bất ngờ xông vào nhà người dân.
Dùng dao truy sát giết người dã man.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa tạm giữ hung thủ là Phan Ngọc Nam.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Về hành vi giết người.
Vào khoảng 3 giờ 20 phút ngày ba tháng 2.
Nam điều khiển xe mô tô và cầm theo một con dao.
Khi đến khu vực xã Vọng Đông, Nam dừng xe giữa đường.
Khi thấy một xe ô tô khách.
Nam đã nhặt hai cục gạch ống bên đường.
Ném vỡ kính chắn gió của xe khách.
Sau đó Nam bỏ chạy vào bên trong nhà hàng rào của bà Trần Thị Lệ.
Lúc này, bà Lệ cùng người cháu đang ở trong nhà.
Bà Lệ đã bị Nam dùng dao chém một nhát vào cổ.
Người cháu hoảng sợ bỏ chạy.
Nam tiếp tục chém nhiều nhát vào người và đầu của bà Lệ.
Rồi chạy vào trong nhà cố thủ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Thoại Sơn đã bắt giữ Nam.
cùng con dao gây án ngay sau đó.
Còn bà Lệ mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng do vết thương quá nặng.
Nên đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Thông tin triệt phá đường dây buôn lậu xăng giả.
Ở một số tỉnh phía Nam.
Vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp thêm 8 đối tượng.
Như vậy là cho đến nay.
Đã có 35 đối tượng trong đường dây này.
Bị bắt giữ khẩn cấp.
Đồng thời qua giám định các mẫu xăng.
Đều cho kết quả là xăng giả.
Trước đó vào ngày 6 tháng 2.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành phố.
Tổ chức 14 tổ công tác.
Huy động hơn 500 cảnh sát kinh tế.
Hình sự cơ động giao thông.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Các kho chứa cây xăng, trụ sở làm việc.
Và nơi ở tại Đồng Nai, tp Hcm.
Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ, Vĩnh Long, Long An.
Đồng thời bắt quả tang.
Các đối tượng đang vận chuyển mua bán.
Sang mạng tàu để pha chế.
Bơm hút vận chuyển xăng nhập lậu.
Với số lượng lớn tại ụ nổi trên sông Hậu.
Thuộc địa bàn xã Mỹ Hòa.
huyện Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan công an thu giữ gồm hai tàu biển.
Có tải trọng 1.500 tấn.
Xà lan từ 400 cho đến 1.000 tấn.
Xe bồn, gần 2,7 triệu lít xăng.
Bốn thùng hóa chất để tạo màu.
Hai thùng tài liệu hồ sơ.
Hơn 100 tỷ đồng.
Cùng nhiều tài liệu liên quan đến.
Hoạt động phạm tội của các đối tượng.
Và trung bình mỗi ngày các đối tượng cung cấp ra thị trường hơn 1 triệu lít.
Xăng giả kém chất lượng.
Chỉ tính từ tháng 8 năm 2020.
Cho đến khi bị bắt giữ.
Đường dây này đã cung cấp ra thị trường.
Khoảng 200 triệu lít xăng giả kém chất lượng.
Thực hiện hàng loạt vụ cướp tài sản.
Hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Cao Thanh Thuận.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho tỉnh Tiền Giang.
Bắt giữ khẩn cấp.
Trước đó vào ngày 22 tháng 1.
Thuận đã lẻn vào phòng trọ tại xã.
Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Để trộm một điện thoại iPhone.
Sau đó nạn nhân đã trình báo cho lực lượng công an.
Qua xác minh, công an xã Đạo Thạnh.
Đã mời đối tượng Cao Thanh Thuận lên làm việc.
Và đối tượng thừa nhận.
Đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời Thuận còn khai nhận.
Trước đó thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn phường 2, phường 8 và phường 9.
Thành phố Mỹ Tho.
Công an thành phố Mỹ Tho đã tiến hành khởi tố.
Và tạm giam đối tượng Cao Thanh Thuận.
Đồng thời xác minh thu thập vật chứng.
Điều tra làm rõ theo đúng quy định.
Tiếp sau đây biên tập viên Thế Cương sẽ.
Chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà.
Trên 357.
Triệu, phường Đông Thọ.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Kim Hạnh.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà.
Trên 334 phố Dắt.
Thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Thị Lợi.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại 22/6.
Dương Đình Nghệ, phường Tân Sơn.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.